Ngoại trưởng Nga Sergei Lavrov hôm qua đã đến thủ đô Bình Nhưỡng của Triều Tiên.
Dự kiến trong khuôn khổ chuyến thăm, Ngoại trưởng Lavrov có các cuộc gặp với giới chức cấp cao Triều Tiên.
Thảo luận một loạt vấn đề quan hệ song phương và vấn đề trên bán đảo Triều Tiên.
Đại sứ Nga tại Triều Tiên Alexander Masego cho biết hai bên đang nỗ lực sớm tái khởi động cơ chế quan hệ kinh tế thương mại.
Đại sứ quán, các bộ ngành của Nga cũng như các công ty và doanh nhân sẵn sàng tham gia nỗ lực này.
Đầu tuần này, Ngoại trưởng Lavrov đã tháp tùng Tổng thống Nga Vladimir Putin trong chuyến công du tới Bắc Kinh.
Và có cuộc gặp với người đồng cấp Trung Quốc Vương Nghị.
Người phát ngôn Điện Kremlin Dmitry Peskov cho biết nhà lãnh đạo Nga cũng đã nhận được lời mời thăm chính thức Triều Tiên.
Tuy nhiên, lịch trình cần được điều phối thông qua các kênh ngoại giao.
Chuyến thăm Triều Tiên của Ngoại trưởng Lavrov diễn ra một tháng sau khi nhà lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong Un có chuyến công du tới Nga.
Hãng thông tấn Trung ương Triều Tiên KCNA nêu rõ chuyến thăm của nhà lãnh đạo Kim Jong Un tới Nga.
Giúp củng cố hơn nữa mối quan hệ láng giềng tốt đẹp và hợp tác truyền thống giữa Triều Tiên và Nga.
Dựa trên tình hữu nghị và đoàn kết quân sự, đồng thời mở ra một chương mới trong phát triển quan hệ song phương.